Việc xử lý phế liệu, phế phẩm đang là vấn đề phát sinh hàng ngày của doanh nghiệp gia công, sản xuất xuất khẩu.
Doanh nghiệp và cả cơ quan hải quan đang gặp rất nhiều khó khăn bởi áp dụng khoản 4 điều 44 Nghị định 69/2018 của Chính phủ hướng dẫn luật quản lý ngoại thương.
Để xử lý phế liệu, doanh nghiệp đã ký hợp đồng với các đơn vị có chức năng tiêu hủy phế liệu, phế thải đúng với yêu cầu về bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, theo quy định tại Nghị định 69 năm 2018 của Chính phủ, doanh nghiệp phải xin giấy phép tiêu hủy của Sở Tài nguyên và Môi trường, mặc dù doanh nghiệp không trực tiếp thực hiện việc tiêu hủy.
Để xử lý vấn đề này, Tổng cục Hải quan cho biết sẽ báo cáo chính phủ cho phép cơ quan hải quan thực hiện thủ tục tiêu hủy phế thải phế liệu hàng gia công như Thông tư 38 năm 2015 và Thông tư 39.
mà không áp dụng nghị định sáu mươi chín hai nghìn mười tám của chính phủ bởi quy định như trên là thừa và không cần thiết
tuy nhiên theo quy định tại nghị định sáu mươi chín hai nghìn mười tám của chính phủ doanh nghiệp phải xin giấy phép tiêu hủy của sở tài nguyên và môi trường mặc dù doanh nghiệp phải xin thiết